Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết, đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 của phường Thắng Lợi.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý một nhóm nam nữ tổ chức ăn nhậu, hát hò trong thời gian thực hiện lệnh giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh.
Vào tối qua 11 tháng 8, người dân báo tin có một nhóm nam nữ đang tụ tập tại trụ sở một công ty ở số 100 đường Hai Bà Trưng.
Thành phố Buôn Ma Thuột để tổ chức ăn nhậu, hát hò, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu mở cửa thì nhóm này có biểu hiện chống đối, không hợp tác.
Ngay lập tức lực lượng chức năng đã khống chế các đối tượng, lập biên bản để xử lý.
Trước đó, tỉnh Đắk Lắk đã thực hiện giãn cách xã hội 14 ngày đối với thành phố Buôn Ma Thuột kể từ 0 giờ ngày 3 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.